Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vừa cho biết đã ghi nhận thêm một ca dương tính với dịch COVID-19.
Trở về nước từ Nga vào ngày 13 tháng 5, được cách ly ngay, không có nguy cơ lây ra cộng đồng.
Như vậy, 38 ngày qua, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng với tổng số ca 325 ca mắc dương tính đến 18 giờ ngày hôm nay 24 tháng 5.
Theo thông tin từ tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 24 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Tám ngày qua, không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 325 ca mắc tính đến 18 h ngày 24 tháng 5, số ca điều trị khỏi là 267 ca, số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 47 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 7 ca và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 4 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.412 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 58 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.523 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 6.831 người.